Chiều ngày 30 tháng 9, ban tổ chức giải golf từ thiện Hà Nội TV BRG SeABank lần thứ nhất năm 2019 đã tổ chức họp báo về giải đấu sẽ diễn ra tại sân golf King Cross, Đồng Mô, Hà Nội ngày 5 tháng 10 tới đây.
Theo ban tổ chức, giải golf từ thiện lần thứ nhất được Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội cùng tập đoàn BRG và Ngân hàng SeABank tổ chức nhân dịp kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô, mùng 10 tháng 10 năm 1954, ngày mùng 10 tháng 10 năm 2019.
Và kỷ niệm thành lập Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội. Giải đấu là cơ hội để ban tổ chức kêu gọi trách nhiệm xã hội, sự chung tay của cộng đồng nhằm giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn, bệnh nhân nghèo, góp phần xây dựng cộng đồng rèn luyện thể thao, nâng cao sức khỏe.
Giải đấu có sự tham gia của 144 golf thủ được chia thành 4 bảng đấu theo thể thức đấu gậy có tính điểm chấp ngày, tổng giải thưởng lên tới hơn 6 tỷ đồng.